Tiếp tục diễn biến phiên xét xử phúc thẩm vụ án chuyến bay giải cứu.
Sáng nay, phiên tòa kết thúc phần xét hỏi.
Sau khi làm rõ một số tài liệu hồ sơ được gia đình và luật sư của các bị cáo nộp bổ sung.
Hội đồng xét xử chuyển sang phần tranh tụng.
Liên quan đến đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của bị cáo Nguyễn Thị Hương Lan.
Viện Kiểm sát cho biết, căn cứ vào hành vi tính chất phạm tội.
Các tình tiết tăng nặng giảm nhẹ của bị cáo.
Tòa án cấp sơ thẩm đã tuyên mức án tù chung thân.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử chấp nhận đơn kháng cáo.
Giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo Nguyễn Thị Hương Lan xuống mức 20 năm tù giam.
Tại phiên tòa phúc thẩm, bị cáo Phạm Trung Kiên, cựu thư ký Thứ trưởng Bộ Y tế.
Trình bày thêm một số tình tiết mới như đã khắc phục hết hậu quả vụ án.
Bố mẹ là thương binh già yếu, bị cáo tham gia nhiều hoạt động thiện nguyện.
Tuy nhiên, đại diện Viện Kiểm sát cho rằng bị cáo Phạm Trung Kiên có hành vi mặc cả.
Gây khó khăn cho doanh nghiệp, đã nhận số tiền lớn, phạm tội nhiều lần.
Bản án sơ thẩm đã xét hết các tình tiết tăng nặng giảm nhẹ cho bị cáo.
Thể hiện rõ nét sự khoan hồng.
Do vậy, không có căn cứ chấp nhận kháng cáo xin giảm nhẹ mức án cho bị cáo.